Quý vị thân mến, liên quan đến vụ tai nạn giao thông thương tâm vào đêm 31 tháng 7.
Trên địa bàn của huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận khiến cho một người chết và 6 người bị thương.
Trong đó có hai chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Mặc dù đang nằm viện điều trị, song chiến sĩ cảnh sát giao thông đã huy động được hơn 120 triệu đồng.
Để ủng hộ gia đình nạn nhân, một nghĩa cử cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong ngày 1 tháng 8, đoàn công tác Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã gửi lời chia buồn.
Và động viên tinh thần gia đình nạn nhân do hậu quả của vụ tai nạn gây ra.
Đồng thời gửi số tiền hỗ trợ 11 triệu đồng cho người tử vong và 4 triệu 500 ngàn đồng.
Cho mỗi nạn nhân bị thương.
Điều đặc biệt nhất là đồng chí Trần Thế Điệp là một trong hai cán bộ cảnh sát giao thông.
Công an huyện Hàm Tân bị thương trong vụ tai nạn trên.
Theo hoàn cảnh gia đình ông Trương Xuân Sơn, đồng chí Điệp đã đăng lên mạng xã hội.
Vận động giúp đỡ hơn 120 triệu đồng để trao tận tay gia đình ông Sơn.
Đây là một hành động đáng biểu dương của đồng chí Điệp.
Mặc dù bản thân gặp tai nạn, nhưng đồng chí vẫn thể hiện được trách nhiệm.
Và nghĩa cử cao đẹp của mình đối với gia đình các nạn nhân bị tai nạn.
Trước đó vào lúc 23 h đêm 31 tháng 7, tại chốt kiểm soát Covid-19 thuộc huyện Hàm Tân.
Một gia đình 5 người gồm hai vợ chồng và ba con đi trên xe ba gác máy.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về Nghệ An đang dừng lại khai báo y tế.
Thì bị xe tải tông từ phía sau.
Hậu quả làm em Trương Xuân Thinh 15 tuổi tử vong tại chỗ, bốn người còn.
Trong gia đình bị thương. Ngoài ra, hai chiến sĩ cảnh sát giao thông cũng phải nhập viện cấp cứu.